Thưa quý vị, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Đặng Quốc Dũng, trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt tạm giam.
Tháng 7 năm 2021, Dũng và Vũ, chú tỉnh Bình Phước, được các đối tượng môi giới đưa sang Campuchia để làm việc cho nhóm người Trung Quốc với nhiệm vụ kêu gọi mọi người ở Việt Nam.
Tham gia đầu tư gửi tiền vào sàn xổ số onwaysin.com để lấy lãi, khuyến khích người chơi kêu gọi thêm nhiều người khác cùng tham gia để được nhận hoa hồng.
Khi số tiền huy động được lớn, nhóm người Trung Quốc đánh sập trang web.
Ngày 31 tháng 8 năm 2021, biết thông tin sàn giao dịch sẽ bị đánh sập, Dũng liên kết với một người tên Tuấn lập nick Zalo ảo, nhắn tin cho những nạn nhân mà Dũng đang quản lý.
Yêu cầu nộp 2 triệu đồng vào tài khoản của một người tên Võ Tấn Toàn để lấy lại số tiền vốn.
Nhiều người tin và đã nộp cho Dũng số tiền khoảng 150 triệu đồng.
Tháng 9 năm 2022, Dũng bỏ trốn về Việt Nam, tiếp tục liên hệ với nhiều người trú tại thành phố Đà Lạt.
Là nạn nhân của trang web để vay.
Được biết, nạn nhân của trang web lừa đảo bằng hình thức đa cấp này trú tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Riêng tại thành phố Đà Lạt có 3 nạn nhân có đơn tố cáo thủ đoạn lừa đảo của trang web này với số tiền bị lừa trên 1 tỷ 100 triệu đồng.
Ngày đêm cao điểm tổng kiểm tra, rà soát công tác an toàn phòng cháy chữa cháy đang được toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng triển khai một cách quyết liệt.
Qua kiểm tra, hơn 90% tổng các cơ sở nằm trong diện quản lý.
Cơ quan công an đã tạm đình chỉ 34 cơ sở karaoke, một quán bar do không đảm bảo quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và phát hiện hơn 2.900 lỗi vi phạm tại các cơ sở khác, ra quyết định xử phạt hành chính gần 1 tỷ đồng.
Đà Nẵng hiện có 151 cơ sở kinh doanh karaoke, bar, vũ trường.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã tạm đình chỉ 34 cơ sở karaoke và một quán bar tập trung chủ yếu tại quận Sơn Trà, Liên Chiểu, Thanh Khê.
Theo ghi nhận, đa số những cơ sở karaoke.
Bị đình chỉ và tạm đình chỉ đều được xây dựng từ lâu nên không đáp ứng yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Theo thông tư số 147/2020 tt bca.
Các lỗi tập trung vào lối thoát nạn, sử dụng việc trang trí nội thất, trang bị hệ thống chữa cháy, báo cháy tự động.
Trang bị phương tiện thì đảm bảo theo đúng yêu cầu quy định của nghị định và cái thông tư, các quy chuẩn.
Chỉ có kiến nghị một số cái.
Chủ cơ sở là nên trang bị thêm một số cái dụng cụ phá dỡ thông thường, mặt nạ cách ly phòng độc để trang bị tại cơ sở để sau để lỡ có sự cố xảy ra.
Thì tránh có nhân viên và thực khách xuống họ có họ sử dụng để tránh cái thiệt hại.
Có thể thấy đợt tổng kiểm tra lần này là cơ hội để chấn chỉnh khắc phục những tồn tại hạn chế bất cập.
Tại các cơ sở nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Sau kiểm tra, các lực lượng sẽ tổ chức giám sát chặt chẽ đối với các cơ sở này.
Cái công tác tổng rà soát kiểm tra trên địa bàn thành phố thì nhìn chung là các cái chủ doanh nghiệp, các cơ sở cũng ý thức phòng cháy chữa cháy trong quá trình thực hiện theo đúng quy định của pháp luật. Nhưng mà trong thực hiện vấn đề nó còn những cái yếu tố là cũng như là phát sinh, nó ảnh hưởng đến cái công tác an toàn phòng cháy chữa cháy thì chúng ta phải quyết tâm quyết liệt để ngăn ngừa cái sự cố tai nạn, sự cố mà cháy nổ cháy người ra thì chúng tôi quyết liệt đình chỉ, tạm đình chỉ và cũng tạo được cái điều kiện cho họ có cái giải pháp để chúng ta thực hiện tốt cái này.
Ngoài kiểm tra các cơ sở kinh doanh, công an thành phố còn tập trung kiểm tra, tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu công nghiệp, tập trung vào các nhà máy sản xuất các vật liệu dễ cháy như dệt may, bao bì.
Kinh nghiệm thực tiễn từ các buổi diễn tập sẽ là bài học để lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Xử lý kịp thời khi có tình huống cháy nổ.
Được rút ra những nhiều kinh nghiệm, các đồng chí đã tuyên truyền hỗ trợ và hướng dẫn những cách thức.
Khi xảy ra sự cố và để cho công nhân viên lấy đó rút kinh nghiệm để khi xảy ra tình huống.
Với mục tiêu kiểm tra toàn diện, vi phạm đến đâu xử lý đến đó, công an thành phố đã tiến hành kiểm tra.
Tại hơn 6.400 lượt cơ sở các loại, phát hiện hơn 2.900 lỗi vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng, đồng thời bổ sung các cơ sở mới vào danh sách quản lý.
Quyết không bỏ sót, bỏ lọt cơ sở thuộc diện kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm liên quan đến tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Diễn ra rất phức tạp với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi và kèm với đó là những hệ lụy nghiêm trọng.
Dẫn đến các hành vi phạm tội, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước tình trạng này, Quốc hội, Chính phủ và Bộ Công an đã có nhiều chủ trương giải pháp.
Để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn hiện tượng này.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ và biến tướng phức tạp hơn.
Nhất là hoạt động cho vay qua không gian mạng và thủ tục vay đơn giản, thủ đoạn tinh vi.
Thống kê tính từ cuối năm 2021 đến giữa tháng 11 năm 2022, chỉ tính riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã giả soát, phát hiện 69 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Cơ sở tổ chức kinh doanh tài chính có biểu hiện nghi vấn hoạt động cho vay không đúng quy định của pháp luật, 381 đối tượng.
Mới đây, Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 14 đối tượng.
Liên quan đến hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự với số tiền giao dịch trên 51 tỷ đồng.
Nếu mà khách hàng muốn vay 10 triệu thì bị can ra hẹn với khách hàng là trả trong vòng 40 ngày.
Mỗi ngày 300.000 là tổng là 12 triệu.
Nếu như người vay không trả thì bị can sẽ gọi điện nhắc nợ hoặc là cho người xuống nhà để tìm gặp để nhắc về khoản nợ.
Chúng tôi đã bắt giữ được là 5 đối tượng cũng như là đã thu giữ được toàn bộ cái dữ liệu điện tử phản ánh cái hoạt động mà cho vay của cái nhóm đối tượng này.
Vừa qua, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã triệt phá một đường dây cho vay lãi nặng qua app và đòi nợ thuê có quy mô xuyên quốc gia.
theo đó đều có một đường dây cho vai lãi nặng quá áp và đòi nợ thuê
Thức hóa việc cho vay lãi nặng và đòi nợ, các đối tượng thành lập công ty cầm đồ, lập ba app cho vay.
Nếu con nợ không thanh toán được tiền gốc như cam kết, số tiền sẽ được nhân lên, lãi mẹ đẻ lãi con, lên tới 1.570 đến 2.190% một năm.
Đồn biên phòng Sa Huỳnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi vừa thu giữ khoảng 20 kg chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Một ngư dân ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ của tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện.
Bao tải bên trong có chứa 20 gói ni lông màu xanh chứa chất tinh thể màu trắng dạng bột in chữ nước ngoài, mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện là chất ketamin.
Lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số tinh thể nghi là ma túy nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Trung trú tại huyện Đức Thọ vận chuyển gần 20 kg pháo hoa nổ trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo. Đinh Văn Trung bị bắt quả tang khi đang dùng xe ô tô đầu kéo đi từ Lào về Việt Nam, vận chuyển 14 hộp pháo hoa nổ với trọng lượng gần 20 kg.
Nhằm qua mắt cơ quan chức năng, Trung đã ra cố ở cabin xe đầu kéo để cất giấu số pháo trên và khai nhận mua của một người phụ nữ Lào ở huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Thua cá độ bóng đá để có tiền tiêu.
Thì hai đối tượng Nguyễn Viết Khánh quê ở thành phố Hà Nội và Lê Vinh Quang quê quán ở tỉnh Vĩnh Long đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Hai đối tượng đã bị công an quận Bình Tân của thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra.
Vào sáng ngày 4 tháng 12, Quang đặt xe ôm công nghệ Gojek của anh Vũ Văn Thảo, sau đó dùng áo khoác trùm đầu anh Thảo, còn Khánh dùng gậy gỗ đe dọa khiến anh Thảo bỏ chạy.
Hai đối tượng cướp xe và đi cầm cố. Nhận được đơn trình báo của bị hại, công an quận Bình Tân nhanh chóng vào cuộc truy xét. Đến 18 giờ cùng ngày, cả hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Hôm qua, tàu cứu hộ cứu nạn của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã đưa 13 thuyền viên tàu hàng Hoa Lư 02 về bờ an toàn và thăm hỏi tặng quà các thuyền viên gặp nạn và lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 12 tại vùng biển Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh.
Tàu hàng Hoa Lư 02 của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và thương mại Ninh Bình.
Trên tàu có 16 thuyền viên bị hỏng máy chính, mất điện hoàn toàn, nước tràn vào khoang tàu gây nguy cơ chìm tàu.
Thuyền trưởng đã đề nghị cứu hộ khẩn cấp.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã lệnh cho Hải đội 2 tiếp cận khu vực tàu bị nạn, đưa 13 thuyền viên cập cảng cá Cửa Hội và lên bờ an toàn.
Còn lại ba thuyền viên trên tàu Hoa Lư 02 xin ở lại để xử lý sự việc.
Vào đây, vào đây, tiền lên đây.